Tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy. Thành phố cũng thí điểm thực hiện cách ly tại nhà phòng chống dịch COVID-19.
Cho người tiếp xúc gần F1 đối với các trường hợp đủ điều kiện.
Theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm, nghĩa vụ trong việc khai báo y tế.
Đặc biệt là phải khai báo trung thực khi đi về từ vùng dịch, vùng nguy cơ cao.
Làm cơ sở để ngành y tế quản lý, cách ly, khoanh vùng dịch khi xuất hiện ca bệnh.
Đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch như đeo khẩu trang.
Sát khuẩn tay, ăn ở vệ sinh, hạn chế tập trung những nơi đông người.
Nhắc nhở yêu cầu người thân, người dân trong khu dân cư.
Cộng đồng thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế các bạn nha.
Xin chào và chúc quý vị có một kỳ nghỉ.